ngày vừa qua số ca nhiễm covid mười chín ở lào cai tăng nhanh
ngày mười chín tháng hai địa phương này ghi nhận một bốn trăm mười ca mắc
Có thể xuất hiện trên xã đảo, ngành y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên các ca mắc mới để chuyển phòng xét nghiệm làm giải trình tự gen. Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, số ca mắc mới được ghi nhận tại nhiều địa bàn trên cả nước liên tục tăng cao, nguy cơ bùng phát dịch là rất lớn. Do đó, các tỉnh thành đã khẩn trương triển khai các biện pháp để nhanh chóng kiểm soát dịch. Lào Cai tạm dừng học trực tiếp. Trong những ngày vừa qua, số ca nhiễm COVID-19 ở Lào Cai tăng nhanh. Ngày 19 tháng 2, địa phương này ghi nhận 1.410 ca mắc. Các xã phường đang ở cấp độ dịch 3-4 không tổ chức tiệc cưới, hỏi, liên hoan gặp mặt.
Tổ chức ăn uống đông người để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các dịch vụ như vũ trường, quán bar, karaoke, massage, internet, trò chơi điện tử tạm dừng hoạt động.
Để phòng chống dịch covid mười chín cho đến khi dịch giảm về cấp độ 1, 2.
Tỉnh Lào Cai yêu cầu tạm dừng việc dạy học đối với cấp học mầm non trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng thành phố Lào Cai sẽ tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp đối với tất cả các cấp học trên địa bàn.
Kể từ ngày 19 tháng 2 năm 2022 cho đến khi có thông báo mới, gồm mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp.
Bắc Ninh và Nam Định dừng các hoạt động không thiết yếu.
Để hạn chế số ca nhiễm lây lan nhanh sau Tết, tỉnh Bắc Ninh đã có văn bản yêu cầu tạm dừng hoạt động các dịch vụ.
Vũ trường, quán bar, karaoke, massage, các hoạt động lễ hội tập trung đông người.
Yêu cầu các dịch vụ ăn uống trong nhà chỉ phục vụ 50% công suất, không quá 30 người cùng một thời điểm.
Khuyến khích bán hàng mang về, hạn chế số người ở các đám hiếu hỉ không quá 30 người.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được hoạt động nhưng không quá 20 người cùng một thời điểm.
Trong ngày 19 tháng 2, Bắc Ninh lập kỷ lục.
Với 2.002 ca mắc COVID-19. Sau nhiều ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc COVID-19 luôn ở con số cao 1.700 đến 1.800 ca mỗi ngày.
Tỉnh Nam Định đã có văn bản yêu cầu các địa phương trong tỉnh tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội.
Không tổ chức hoạt động tập trung đông người, yêu cầu người dân hạn chế di chuyển ngoại tỉnh khi không cấp thiết.
Phú Thọ đẩy nhanh tiêm chủng vaccine covid mười chín, ưu tiên những đối tượng có bệnh nền.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, để hạn chế số ca lây nhiễm.
Giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong, Sở Y tế Phú Thọ yêu cầu các đơn vị ưu tiên đẩy nhanh tiến độ chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tập trung giả soát và tổ chức tiêm vét cho những người chưa được tiêm.
Nhất là những đối tượng từ chối tiêm chủng, người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Tổ chức tiêm mũi vaccine tăng cường và mũi vaccine nhắc lại cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhóm người cao tuổi, người bệnh nền.
Phấn đấu tối thiểu đạt 99% trong quý I năm 2022.
Bên cạnh đó cần giả soát, sẵn sàng phương án tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo hướng dẫn và tiến độ quy định của Bộ Y tế.
Thanh Hóa khẩn trương thành lập tổ tư vấn chăm sóc người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay, số ca bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tăng mạnh.
Trong đó, số bệnh nhân nguy kịch tử vong do COVID-19 có xu hướng tăng nhanh.
Đến nay, địa phương này đã ghi nhận 34.240 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó 49 bệnh nhân tử vong.
Bên cạnh yêu cầu tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Ngày 19 tháng 2, tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công điện khẩn yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố.
Chủ động ra soát, củng cố năng lực hệ thống y tế các cấp, không để xảy ra tình trạng quá tải, bị động.
Tuyệt đối không để người dân sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính với virus SARS cov hai.
Mà không được tiếp cận dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Khẩn trương thành lập tổ tư vấn chăm sóc người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Ở ba cấp, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã, thành lập đưa vào hoạt động trạm y tế lưu động.
Ở tất cả các xã phường thị trấn trên địa bàn.
Không phải ai từng là F cũng sẽ mắc di chứng hậu Covid.
Tuy nhiên, COVID-19 lại có thể để lại những di chứng nặng nề và nguy hiểm.
Một trong những di chứng đáng lo ngại đó là sơ phổi.
Đặc biệt, thực tế đã ghi nhận các trường hợp F không triệu chứng.
Nhưng khi khỏi Covid lại phát hiện phổi đã trắng xóa từ bao giờ.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện sau đây.
Ngày 17 tháng 2, anh NVH 34 tuổi trú tại Bình Dương đi kiểm tra di chứng sau 2 tháng mắc COVID-19.
Anh Hát hoàn toàn bất ngờ với hình ảnh tổn thương phổi trắng xóa trên phim.
Bác sĩ cũng giật mình vì sơ phổi tiến triển quá nhanh.
Anh Hát cho biết anh mắc COVID-19 từ tháng 12 và khi điều trị bệnh anh hoàn toàn không có triệu chứng gì.
Anh tự theo dõi ở nhà, thậm chí không ho hay sốt.
Sau khi âm tính anh lại bắt đầu thấy mệt, chân tay hay bải hoải, cảm thấy mất sức.
Tình trạng ngày càng nặng hơn, cơn khó thở đến nhiều.
Người thấy thiếu oxy, anh Hát không thể làm việc được.
Trường hợp khác là bà PTK 58 tuổi, tp hcm, qua đời do di chứng của hậu COVID-19.
Theo người nhà của bà ca, khi mắc bệnh, bà ca chỉ mệt mỏi nên đã tự cách ly ở nhà.
Sau khi âm tính với COVID-19, tình trạng mệt vẫn kéo dài.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, bác sĩ chẩn đoán bà bị sơ phổi, nhiễm trùng phổi.
Tràn dịch màng phổi, nhiễm trùng máu.
Do bệnh quá nặng nên sau đó bà Ca đã qua đời.
Người nhà của bà cho biết vì gia đình chủ quan và nghĩ COVID-19 lúc cấp tính không có triệu chứng nặng.
Không thể mắc hậu COVID-19 nên đã không đưa bà ca đi điều trị sớm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Tổn thương sơ phổi là một di chứng hậu COVID-19 đáng sợ.
Quá trình điều trị cũng hết sức khó khăn nên ngay bản thân bác sĩ cũng thấy lo lắng.
Vì đến nay điều trị sơ phổi có thể phục hồi hay không vẫn chưa có câu trả lời.
Dấu hiệu của tổn thương sơ phổi điển hình đó là người bệnh cảm thấy khó thở.
Cơ thể thiếu oxy nên cảm giác ngộp thở, đầu chi tím đen.
Ngoài ra, bệnh nhân có thể xuất hiện triệu chứng ho khan kéo dài, khó thở khi vận động gắng sức.
Nặng hơn nữa là bệnh nhân có thể khó thở ngay cả khi nghỉ ngơi.
Gây cản trở mọi sinh hoạt đời sống thường ngày.
Đối với những người có dấu hiệu trên, khi đi khám bác sĩ có thể cho chụp X quang phổi.
Hoặc CT phổi. Nếu có hình ảnh giải sơ, dày các vách liên tiểu thùy, hình ảnh lưới.
Giãn phế quản co kéo và điển hình nhất là hình ảnh tổ ong thì đó chính là tình trạng tổn thương xơ phổi.
Tiến sĩ Vinh cho biết đến nay bệnh lý sơ phổi hậu nhiễm virus corona này.
Thực sự là một gánh nặng cho bệnh nhân cũng như cho hệ thống y tế.
Trong khi đó, việc điều trị sơ phổi hậu COVID-19 có thể kéo dài nhiều tháng.
Nhiều năm tùy diễn biến bệnh.
Ngoài các triệu chứng trên, tiến sĩ Vinh khuyến cáo tất cả.
Những bệnh nhân từng mắc viêm phổi do covid mười chín đều nên khám sàng lọc di chứng phổi hậu covid mười chín.
Đặc biệt là những bệnh nhân có nguy cơ rất cao như viêm phổi nặng, ARDS.
Từng thở máy điều trị ECMO, người lớn tuổi có bệnh nền phổi từ trước.
Nên được đánh giá sơ phổi và điều trị sớm để giảm tổn thương cho phổi.
Covid-19 không chỉ gây ra các di chứng bệnh kéo dài và nguy hiểm bên trong cơ thể.
Mà còn có thể tác động mạnh lên tâm lý của các F đã khỏi bệnh.
Một nghiên cứu mới.
Ở Anh đã chỉ ra các trường hợp từng nhiễm COVID-19 có nguy cơ bị rối loạn giấc ngủ cao hơn 40.
Trầm cảm cao hơn 39% so với tỷ lệ trung bình ở nhóm không mắc bệnh.
Nghiên cứu công bố ngày 17 tháng 2 trên tạp chí Y khoa Anh dựa trên dữ liệu của 153.000 cựu chiến binh.
Đã hồi phục sau nhiễm COVID-19 từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 tới ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Nội dung khảo sát chủ yếu về các vấn đề sức khỏe tâm thần.
Trong vòng một năm kể từ khi nhiễm COVID-19,
Người bình phục được chẩn đoán mắc các rối loạn liên quan tới giấc ngủ.
So với người không mắc COVID-19, tình trạng này tăng lên đến 41%.
Khảo sát cũng ghi nhận người từng mắc COVID-19 dễ rơi vào tình trạng trầm cảm cao hơn 39%.
Chứng lo âu cao hơn 35%, ảnh hưởng sức khỏe tâm thần của COVID-19 có thể kéo dài.
Gias Al Ali, một trong những tác giả nghiên cứu và là người đứng đầu bộ phận nghiên cứu và giáo dục.
Tại hệ thống chăm sóc sức khỏe cựu chiến binh St. Louis, Mỹ cho biết.
Vấn đề hậu Covid-19 về lâu dài là những căn bệnh mạn tính để lại tổn thương cho con người suốt đời.
Tuy nhiên, nhóm tác giả khuyến cáo các số liệu có thể không đồng nhất trên nhóm dân cư đông hơn.
Đối tượng khảo sát bao gồm nam giới độ tuổi trung bình là 63.
Nhiễm COVID-19 cách đây hơn một năm nên rất ít người đã được tiêm phòng.
Giới khoa học đang chạy đua để tìm hiểu xem liệu virus SARS-CoV-2 có thể ảnh hưởng trực tiếp đến não hay không.
Một số người e ngại nhiễm COVID-19 có thể gây viêm và góp phần vào.
Các triệu chứng rối loạn tâm thần.
Maura Boldrini, giáo sư tâm thần học tại Đại học Y khoa New York.
Presbyterian Columbia đánh giá, các dấu hiệu viêm có thể làm gián đoạn hoạt động của não.
Theo nhiều cách, bao gồm khả năng não tạo ra serotonin tác động tới tâm trạng và giấc ngủ.
Giáo sư Boldrini nói thêm, nguy cơ gia tăng bệnh tâm thần ở những người bị COVID-19.
Có thể do sự kết hợp của các yếu tố sinh học và căng thẳng tâm lý. Chúng tôi xin được chuyển sang.
Tức về tình hình dịch bệnh trên quốc tế. Thưa quý vị, Thủ tướng Anh Boris Johnson dự kiến sẽ công bố kế hoạch dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch.
Tại nước này, song các nhà khoa học đã ngay lập tức lên cảnh báo về nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Sẽ gia tăng trở lại nếu như chấm dứt đột ngột các quy định về làm xét nghiệm COVID-19 và cách ly.
Trong tài liệu công bố ngày 18 tháng 2, các chuyên gia trong nhóm khoa học lập mô hình.
Đại dịch cúm của chính phủ Anh SPIMO dẫn phân tích của Đại học Warwick đã chỉ ra rằng.
Biện pháp phòng dịch COVID-19 bao gồm xét nghiệm, tự cách ly, đeo khẩu trang.
Làm việc tại nhà và thay đổi hành vi của người dân đã giúp làm giảm mức độ lây nhiễm từ 20.
Tuy nhiên, nếu các biện pháp này bị rút lại, tỷ lệ lây nhiễm có khả năng tăng lên 25.
Chưa kể các yếu tố khác như khả năng miễn dịch suy giảm và sự xuất hiện các biến thể mới.
Cũng sẽ góp phần đẩy nhanh lây lan dịch bệnh.
Hiện biến thể BA.2, dòng phụ của biến thể Omicron, đang tăng mạnh ở Anh so với các biến thể khác.
Cùng chung quan điểm này, tiến sĩ Chan Napaun, Chủ tịch Hội đồng Hiệp hội Y tế Anh BMA.
Cũng bày tỏ lo ngại về những thay đổi trong quy định xét nghiệm và cách ly.
Dẫn số liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, tiến sĩ Napaun cho biết tỷ lệ COVID-19 tại Anh.
Trong tuần trước là 1 trên 20 người. Số người nghỉ việc do COVID-19 cũng đang ở mức rất cao.
Vì thế, việc sống chung với COVID-19 không có nghĩa là sẽ bỏ qua tác hại của bệnh dịch với nhiều người.
Và gỡ bỏ các biện pháp bảo vệ cần thiết đối.
Những người dễ bị tổn thương nhất, bao gồm cả những người mắc các triệu chứng COVID kéo dài.
Ngoài ra, tiến sĩ Napaun cũng phản đối việc tính phí xét nghiệm COVID-19.
Vì điều này sẽ không khuyến khích những người có triệu chứng nhẹ.
Và khiến ngành y tế khó ứng phó với các đợt bùng phát dịch mới.
Theo ông, chính phủ Anh chỉ nên nới lỏng từng các biện pháp hạn chế dựa trên các dữ liệu thực tế.
Và tham vấn với các chuyên gia nhằm đảm bảo sức khỏe cộng đồng.
Và không gây áp lực cho dịch vụ y tế quốc gia.
Vốn đang quá tải.
Giới khoa học Anh đưa ra các khuyến cáo trên trong bối cảnh Thủ tướng nước này Boris Johnson dự kiến.
Sẽ công bố kế hoạch chung sống an toàn với COVID-19 ở vùng England vào ngày 21 tháng 2 tới.
Kế hoạch sẽ cho phép dỡ bỏ mọi biện pháp hạn chế phòng dịch COVID-19.
Và chấm dứt cung cấp miễn phí các bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 tại nhà.
Giảm xét nghiệm PCR và bỏ quy định cách ly đối với người mắc COVID-19.
Liên quan đến diễn biến dịch mới nhất tại Mỹ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Cho biết lệnh tình trạng khẩn cấp quốc gia được ban hành vào tháng 3 năm 2020.
Do đại dịch COVID-19 sẽ được tiếp tục gia hạn sau ngày 1 tháng 3.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA xem xét cấp phép.
Liều vaccine COVID-19 thứ tư của Pfizer BioNTech và Moderna vào mùa thu.
Ngày 18 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết lệnh tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Được ban hành vào tháng 3 năm 2020 do đại dịch COVID-19 sẽ được gia hạn vào ngày 1 tháng 3.
Và nguy cơ đối với sức khỏe cộng đồng vẫn hiện hữu.
Tổng thống Biden tuyên bố số người tử vong vì COVID-19 tại Mỹ hiện tăng lên hơn 900.000 người.
Cho thấy chính phủ liên bang cần toàn lực ứng phó với đại dịch.
Trong bức thư gửi tới Chủ tịch Hạ viện và Chủ tịch Thượng viện Mỹ ngày 18 tháng 2.
Ông Biden khẳng định vẫn cần duy trì tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Trong bối cảnh này, ngày 19 tháng 2, các nguồn tin của tờ Wall Street Journal cho biết.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã xem xét dữ liệu để cho phép tiêm liều tăng cường thứ hai.
đối với vaccine covid mười chín
Của Pfizer BioNTech và Moderna vào mùa thu.
Việc liều vaccine tăng cường thứ hai có nên được cấp phép cho nhóm tuổi nào sẽ là vấn đề trọng tâm.
Tháng trước, cơ quan này đã cắt ngắn khoảng cách giữa liều thứ hai và liều thứ ba của cả hai loại vaccine trên.
Nhằm cung cấp khả năng bảo vệ sớm hơn trước biến thể Omicron.
Theo Wall Street Journal, việc lập kế hoạch vẫn đang ở giai đoạn đầu.
Việc cấp phép sẽ phụ thuộc vào các quyết định về việc liệu vaccine tăng cường thứ hai.
Có nên được cấp phép cho tất cả người lớn hoặc các nhóm tuổi cụ thể hay không.
FDA cũng sẽ cân nhắc liệu liều tiêm này có nên tập trung vào nhiều biến thể Omicron.
Hay nên được xây dựng theo nhiều công thức khác nhau, phục vụ các mục tiêu riêng biệt.
Trước đó, FDA đã quyết định hoãn phê duyệt vaccine Pfizer cho trẻ dưới 5 tuổi.
Vì kết quả cho thấy hai liều đầu tiên đã tiêm cho trẻ không mang lại hiệu quả đối với chủng Omicron.
Dữ liệu đến nay cho thấy vaccine Pfizer dành cho trẻ em đạt hiệu quả ngừa chủng Delta.
Nhưng nhiều trẻ đã tiêm chủng vẫn mắc COVID-19 sau khi chủng Omicron xuất hiện.
Cho đến hiện tại, Mỹ vẫn là đất nước có nhiều ca nhiễm COVID-19 nhất trên thế giới.
Với việc duy trì tình trạng khẩn cấp quốc gia dường như trong tương lai gần.
Nước này vẫn sẽ phải gồng mình lên để ngăn chặn gia tăng các ca F0 mới và ca tử vong.
Trong trường hợp liều vaccine thứ tư được FDA phê duyệt, liệu tỷ lệ phủ vaccine tại Mỹ?
Có cao hơn và có giúp nước này giảm thiểu COVID-19 hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin sau.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chào tạm biệt.